Nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống, phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Ngày 23 tháng 9, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình giao lưu văn hóa văn nghệ.
Với già làng trưởng bản tiêu biểu các vùng biên giới, lịch sử cách mạng các tỉnh phía Bắc.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình còn có sự tham gia của 100 đại biểu là các già làng, trưởng bản tiêu biểu của 21 dân tộc.
Thuộc các tỉnh miền núi phía Bắc.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, các già làng trưởng bản là một kho tàng văn hóa.
Là lực lượng quan trọng trong việc vận động bà con dân làng thực hiện các chủ trương, đường lối.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước ở các địa phương.
Đồng chí mong rằng mỗi già làng, trưởng bản sẽ là một cán bộ mặt trận ở cơ sở.
Tiếp tục vận động người dân, đồng thời là đại diện kết nối các tỉnh phía Bắc với thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố hiện có hơn 464.000 đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống và làm việc.
Hơn 16.800 doanh nghiệp của đồng bào dân tộc thiểu số đang sản xuất, kinh doanh.
Đã góp phần giải quyết việc làm cho hơn 20% lao động của thành phố.